Sau hàng loạt những sai phạm trong lát đá vỉa hè trên các tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Mới đây, Hà Nội đã ký văn bản nhắc nhở các quận huyện phải chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Và đây là văn bản thứ hai của Hà Nội kể từ cuối tháng 3 năm 2000.
Liên quan đến nội dung lát lại vỉa hè trên địa bàn.
Văn bản yêu cầu các quận huyện phải căn cứ vào điều kiện và tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tổ chức khảo sát, đánh giá kỹ hiện trạng.
Trên cơ sở đó xây dựng kế hoạch xây dựng mới và cải tạo.
Chỉnh trang vỉa hè các tuyến phố.
Báo cáo Ban Thường vụ quận ủy, huyện ủy, thị ủy để lãnh đạo chỉ đạo.
Chỉ làm mới vỉa hè các tuyến phố khi đã xuống cấp, chất lượng không bảo đảm.
Trường hợp còn lại chỉ tiến hành chỉnh trang duy tu tránh lãng phí.
Yêu cầu hồ sơ thiết kế, hồ sơ mời thầu các dự án phải nêu rõ.
Và quy định cụ thể từng loại vật liệu, chỉ tiêu kỹ thuật, đặc biệt với đá tự nhiên.
Khảo sát và thiết kế chi tiết các hạng mục.
Hà Nội cũng yêu cầu các quận huyện, các đơn vị phải thành lập đoàn kiểm tra kiểm soát chặt chẽ.
Trong từng khâu, từng dự án, bảo đảm việc triển khai thực hiện tuân thủ đúng các quy định.